Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng cho biết đã tống đạt quyết định khởi tố bắt giam đối với Dương Quang Thông, trú quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt gần 1 tỷ đồng dưới thủ đoạn là giao bán chung cư ảo.
Từ năm 2017, Thông tự giới thiệu mình là người của Hội Chữ thập đỏ quốc tế về Việt Nam hỗ trợ cho những hoàn cảnh khó khăn mua nhà ở. Vì vậy, đối tượng có nhiều suất mua nhà chung cư.
Để tăng thêm lòng tin, Thông đến các cơ quan có thẩm quyền mua bộ hồ sơ mua bán nhà chung cư, rồi photo đưa cho nhiều người bị hại điền thông tin cá nhân.
Sau khi các bị hại nộp hồ sơ cho Thông thì đối tượng yêu cầu giao tiền từ vài chục đến vài trăm triệu để mình đi đóng hộ rồi sau đó chiếm đoạt.
Cho tới khi bị bắt, Thương đã lừa được 13 bị hại, chủ yếu là người lao động nghèo, chiếm đoạt số tiền gần 1 tỷ đồng.
Đối tượng dùng tiền này để chi cá nhân và chơi cá độ bóng đá. Hiện đội cảnh sát kinh tế công an quận Thanh Khê tiếp tục mở rộng điều tra vụ việc.
Vào hồi 7 giờ ngày hôm qua tại xóm Co Pheo, xã Ngũ Lão, huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng đã xảy ra một vụ án đốt nhà tự tử.
Nạn nhân là ông Đào Văn Páo sinh năm 1964, dân tộc Mông, tại xóm Co Pheo, xã Ngũ Lão, huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng.
Theo ông Đào Văn Thành là em trai của nạn nhân cung cấp thông tin cho biết vào ngày 17 tháng 7, ông Páo có uống rượu với một số người anh em, sau đó xảy ra cãi vã với vợ là bà Ngô Thị Dinh.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, mọi người phát hiện nhà ông Páo cháy và đến hỗ trợ dập lửa.
Cho đến khoảng 7 giờ sáng ngày 18 tháng 7, người nhà phát hiện ông Páo chết trong tư thế thắt cổ, bên trong nhà còn xuất hiện một số vết máu.
Ngay sau khi nhận được tin báo của Công an huyện Hòa An, cơ quan chức năng, Công an tỉnh, Viện Kiểm soát Nhân dân tỉnh đã có mặt kịp thời.
Tại nơi xảy ra để phối hợp bảo vệ khám nghiệm hiện trường, khẩn trương điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Để giải quyết tranh chấp đất đai, nhiều đối tượng giang hồ đã kéo đến để gây sức ép, đồng thời chặt phá cây trồng trên đất của người dân.
Chiều qua, Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ hai đối tượng Nguyễn Đình Ngọc sinh năm 1981 và Nguyễn Văn Việt sinh năm 1990 để điều tra về hành vi hủy hoại tài sản.
Theo điều tra ban đầu, để giải quyết mâu thuẫn trong việc tranh chấp đất đai.
Với chị Thân Thị Mỹ Phụng ở Bắc Sơn, huyện Trảng Bom, Ngọc gọi điện thoại cho Nguyễn Văn Phương.
Sau đó Phương huy động khoảng 20 đối tượng giang hồ đến khu đất đang tranh chấp để gây áp lực.
Đồng thời chặt phá cây tràm do gia đình chị Phụng trồng trước đó mang đi đốt.
Trong đó Nguyễn Văn Việt được xác định tham gia chặt 7 cây.
Nhận tin báo, công an huyện Trảng Bom đã huy động lực lượng đưa các đối tượng về trụ sở để làm việc.
Trước đó chị Phụng đã từng bị nhóm đối tượng giang hồ trên đánh gây thương tích khi xảy ra tranh chấp.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa triệt phá một đường dây đánh bạc quy mô lớn dưới hình thức là ghi số đề, bắt giữ 6 đối tượng.
Đường dây này do Nguyễn Văn Thông ở phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cầm đầu.
Tại thời điểm kiểm tra nhà ở của Thông, tổ công tác đã bắt quả tang Thông đang ghi số đề và giao dịch với 5 con bạc.
Tổ công tác đã thu giữ tiền mặt và rất nhiều phơi đề ghi trong ngày 17 tháng 7 với số tiền giao dịch hơn 100 triệu đồng cùng nhiều tài liệu tăng vật có liên quan.
Ngay sau đó cả 6 đối tượng đã được đưa về trụ sở công an.
Một vụ vận chuyển gia cầm trái phép vừa bị phát hiện và bắt giữ tại khu vực phía Tây Hòn Thỏ, thuộc huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Vào lúc 3 giờ 30 phút ngày 16 tháng 7, đoàn trinh sát số 1.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển phối hợp cùng Bộ đội Biên phòng Quảng Ninh kiểm tra bắt giữ một đò sắt có dấu hiệu nghi vấn.
Tại thời điểm kiểm tra, trên đò có 5 đối tượng đang vận chuyển 35.000 con vịt giống trái phép.
Sau khi tiến hành các công tác điều tra cơ bản và lập hồ sơ vụ việc.
Đoàn trinh sát số 1 đã tiến hành bàn giao vụ việc cho Bộ đội Biên phòng Quảng Ninh tiếp tục điều tra xử lý.
Thưa quý vị và các bạn, với gần 40 vụ cháy rừng trong thời gian ngắn.
Quảng Ngãi là một trong những điểm nóng về cháy rừng và hiện lực lượng kiểm lâm và ngành chức năng đang tập trung xác minh xử lý nghiêm đối tượng đã gây ra vụ cháy rừng.
Vụ cháy rừng trồng xảy ra vào ngày 11 tháng 7 tại thôn Diên Trường, xã Phổ Khánh, huyện Đức Phổ.
Đã xác định người gây ra cháy là ông Lê Văn Long ở xóm 7 thôn Diên Trường.
Trong lúc dọn đốt thực bì rừng sau khi khai thác cây keo, ông Long đã không có biện pháp ngăn chặn, gây ra cháy lan đến diện tích rừng của ông Phạm Quả ở cùng thôn.
Lực lượng kiểm lâm huyện Đức Phổ đã củng cố hồ sơ, phạt hành chính hành vi gây cháy rừng của ông Long.
Tiến hành đốt để dọn rẫy để chuẩn bị tới mùa vụ đang trồng.
Thế nhưng chẳng may hôm đó thì gặp cái sự cố như thế nào, nói chung là mình cũng chưa rõ lắm.
Nó bay tàn hay là như thế nào đó thì sang cái rẫy của ông Phạm Quả ở xóm 1 bị cháy.
Nguyên nhân gây ra các vụ cháy rừng trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi thời gian qua.
Phần lớn là do người dân thiếu ý thức trong việc phát dọn, đốt thực bì để chuẩn bị cho vụ trồng rừng khi mùa mưa đến.
Tuy nhiên, quá trình đốt thực bì do không kiểm soát được ngọn lửa nên đã gây cháy lan ra các khu vực xung quanh.
Cùng với đó, tình trạng người dân địa phương lén lút vào rừng đốt than, đốt rừng làm rẫy trái phép, đốt tổ ong để lấy mật cũng là nguyên nhân gây ra cháy rừng.
Người dân cũng nhận thức được cái sự nguy hiểm, nhất là trong cái việc mà đốt rừng là có thể xảy ra đến cái tính mạng, tài sản của người dân.
Trước những diễn biến bất thường của thời tiết, nhất là tình hình nắng nóng gay gắt kéo dài, ngoài việc xác minh điều tra, xử lý nghiêm người gây cháy rừng.
Chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng tuyên truyền người dân không được lơ là chủ quan.
Mà luôn phải chủ động triển khai thực hiện phương án bảo vệ rừng và phòng cháy chữa cháy rừng theo phương châm 4 tại chỗ để kịp thời xử lý, ngăn chặn khi có cháy rừng xảy ra.

trên những diễn biến bất thường của thời tiết nhất là trong việc đốt rừng có thể chungs

Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi cũng đã có công văn hỏa tốc gửi các sở ngành, Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố về việc tiếp tục tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Đồng thời, yêu cầu các cơ quan chức năng khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân, xác định đối tượng gây cháy rừng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Chương trình tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Sở Tài nguyên Môi trường Hà Nội vừa có các thông báo và các quyết định về việc thu hồi và hủy giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở, gọi tắt là sổ đỏ, tại hàng loạt dự án khu nhà ở hỗn hợp chung cư cao tầng.
Theo đó, có 14 tòa trên địa bàn huyện Thanh Trì, quận Hà Đông có danh sách những căn hộ, những tầng bị thu hồi và hủy sổ đỏ đã cấp, với số lượng cả nghìn căn hộ đã cấp do chuyển đổi công năng và nâng tầng trái phép.
Thậm chí có quyết định thu hồi và hủy sổ đỏ được ký đối với những trường hợp vừa mới được cấp sổ chưa đầy một tháng.
Tại các quyết định thu hồi và hủy sổ đỏ với những trường hợp đã cấp ở các tòa nhà chung cư trên, Sở Tài nguyên Môi trường đã nêu rõ lý do.
Trong quá trình Sở Tài nguyên Môi trường thẩm định hồ sơ và cấp sổ đỏ có sai sót, không đúng quy định của pháp luật về đất đai.
Bệnh viện Phổi Trung ương vừa tiếp nhận một bệnh nhân 46 tuổi ở Thái Nguyên bị tổn thương viêm phổi trầm trọng và được biết bệnh nhân đã dùng miệng để hút dầu diesel dẫn đến bị sặc.
Một lượng dầu lớn đã xâm nhập vào phổi, nhiều váng dầu đọng lại trên các phế nang và nhu mô phổi.
Bệnh nhân bị đau ngực khó thở, sốt cao và nhập viện cấp cứu trong tình trạng nguy kịch, tiên lượng xấu.
Các bác sĩ đã thực hiện kỹ thuật rửa phổi để làm giảm tổn thương phổi do hóa chất.
Hiện tại, người bệnh đã tạm thời qua cơn nguy hiểm và đang được chăm sóc hậu phẫu.
Bệnh nhân làm nghề lái máy ủi trong công trường và trong quá trình vận hành máy, máy xúc đang chạy thì hết dầu nên đã dùng miệng hút dầu diesel để chạy máy.
Theo các bác sĩ, đây là một hành động nguy hiểm có thể ảnh hưởng tới tính mạng.
Theo thống kê của Bệnh viện Phổi Trung ương, mỗi năm có nhiều trường hợp nhập viện vì xăng dầu xâm nhập vào phổi.
Phần lớn những trường hợp này là có thói quen dùng miệng hút xăng dầu trong quá trình vận hành sửa chữa máy móc hoặc các thiết bị công cụ có xăng dầu.
Với mục đích nâng tầm giá trị và phát triển văn hóa ẩm thực trở thành sản phẩm du lịch nhằm thu hút du khách tham gia trải nghiệm.
festival văn hóa ẩm thực du lịch quốc tế hai nghìn mười chín
2019 được tỉnh Nghệ An tổ chức đã để lại nhiều ấn tượng cho du khách trong nước và quốc tế.
Đây là sự kiện lớn của tỉnh Nghệ An nhằm tôn vinh quảng bá những nét độc đáo, tinh hoa văn hóa ẩm thực đặc trưng của vùng miền xứ Nghệ.
Festival Văn hóa ẩm thực du lịch quốc tế năm nay đã thu hút trên 100 gian hàng của 20 tỉnh thành phố trong nước tham gia.
Đặc biệt là các ẩm thực đến từ các nước Lào, Thái Lan, Nhật Bản, Hàn Quốc, Nga.
Cùng nhiều nhà hàng, khách sạn, cơ sở dịch vụ của tỉnh Nghệ An và các đầu bếp nổi tiếng trên thế giới.

Festival nhằm quảng bá.
Tôn vinh những giá trị tinh hoa văn hóa ẩm thực đặc trưng của Nghệ.

Đêm khai mạc đã để lại nhiều.

50 món lươn xứ Nghệ, đặc sản Nghệ An.
Được 25 đầu bếp và các nghệ nhân nổi tiếng ở ba miền Bắc Trung Nam.
Trình diễn, tạo dấu ấn riêng, đặc sắc cho Festival Văn hóa ẩm thực du lịch quốc tế Nghệ An năm nay.
Lễ hội sẽ diễn ra từ ngày 17 đến hết ngày 21 tháng 7 năm 2019.
Thưa quý vị và các bạn, trước những diễn biến phức tạp của tình hình trật tự an toàn giao thông.
Thời gian gần đây, thực hiện điện chỉ đạo của Bộ Công an.
Cục Cảnh sát Giao thông vừa ban hành kế hoạch tổng kiểm soát.
Đối với xe ô tô chở khách, ô tô vận tải container và xe mô tô.
theo đó bắt đầu từ ngày mười năm tháng bảy

Đến hết ngày 14 tháng 8, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
Sẽ bố trí lực lượng, phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Trên tất cả các tuyến giao thông đường bộ.
Trong đó tập trung tại tuyến quốc lộ trọng điểm và các tuyến cao tốc.
Để kiểm soát ô tô chở khách, ô tô vận tải container và xe mô tô.
Nhằm chủ động phòng ngừa, kịp thời phát hiện và ngăn chặn xử lý nghiêm.
Các hành vi vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Tập trung vào các vi phạm là nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông.
Liên quan đến các loại phương tiện này.
Và cũng chỉ sau 3 ngày ra quân đã có không ít vi phạm được xử lý.
Đáng chú ý có một số hành vi dù người vi phạm đã biết mình sai.
Nhưng vẫn cố tình vi phạm.
Những vi phạm đó là gì?
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tập trung xử lý ra sao?
Xin mời quý vị theo dõi những ghi nhận của phóng viên ANTV.
Cao tốc Hà Nội Lào Cai.
Đang lưu thông trên tuyến cao tốc.
Phương tiện này bất ngờ bị lực lượng cảnh sát giao thông kiểm tra.
Phát hiện thấy dấu hiệu quá tải.
Ngay lập tức, lực lượng chức năng đã tổ chức cân tải trọng tại chỗ.
Kết quả không bất ngờ khi phương tiện quá tải trên 20%.
Đáng nói, lái xe cho biết phương tiện của mình không hề biết đã chở quá tải.
Còn đây là hình ảnh lực lượng cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ trên cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ.
Dù đã ra hiệu lệnh kiểm tra.
Nhưng chiếc xe mang biển kiểm soát 90C 52288 này đã cố tình không chấp hành.
Thậm chí lái xe đã có hành động đánh lái.
Hất văng gậy chỉ huy của một chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Bỏ chạy không thành, lái xe đã có hành vi chây ý.
Đỗ giữa đường và ngồi trong cabin liên tục gọi điện thoại.
Sau một thời gian cố thủ, trước sự kiên quyết của lực lượng cảnh sát giao thông.
Tài xế mới chấp nhận hợp tác làm việc.
Và sau khi cân, kết quả cho thấy phương tiện này đã vượt quá tải trọng tới hơn 70.
Với vi phạm này, lái xe bị phạt 6 triệu đồng.
Và tước bằng lái xe 2 tháng, chủ phương tiện bị phạt đến 30 triệu đồng.
Trường hợp này thì chúng tôi mất khoảng 40 phút.
Để lái xe xuất trình đầy đủ các loại giấy tờ.
Liên quan đến người điều khiển phương tiện và phương tiện.
Trong quá trình kiểm tra chúng tôi không phát hiện lái xe này có nồng độ cồn.
Còn kiểm tra trọng tải thì chúng tôi đã kiểm tra và có phiếu cân kèm theo xe là quá tải.
Ngoài xử lý những lỗi là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã kiểm soát 4 loại giấy tờ theo quy định.
Đăng ký xe, giấy phép lái xe, giấy chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường đối với xe ô tô.
Giấy chứng nhận bảo hiểm trách nhiệm dân sự của xe cơ giới.
Và các giấy tờ khác theo quy định của pháp luật.
Như giấy phép vận chuyển chất cháy nổ, hàng nguy hiểm.
Đặc biệt trong đợt giao quân này.
Lực lượng chức năng sẽ áp dụng các thiết bị khoa học kỹ thuật trong quá trình tuần tra.
Trong quá trình tuần tra thì tổ cảnh sát đều được gắn camera cá nhân ở vai.
Trong quá trình dừng xe và xác lập hành vi vi phạm thì đều được ghi nhận bằng camera đấy.
Mang tính khách quan và chủ động trong công việc tuyên truyền.
Chúng tôi tập trung và phối hợp cùng với cả công ty quản lý đường VIDIFI.
Xử lý các hình ảnh camera giám sát của công ty.
Và cũng như là xử lý các hình ảnh nguội.
Là những cái nguyên nhân như dừng đỗ trên đường cao tốc.
Đón trả khách và đi lùi trên đường cao tốc.
Đi ngược chiều trên đường cao tốc.
Bên cạnh tổ chức tuần tra tại các tuyến cao tốc quốc.
Lộ, lực lượng cảnh sát giao thông tại các địa phương.
Cũng sẽ tiến hành kiểm tra mô tô, xe gắn máy trên địa bàn.
Các tổ công tác lưu động bằng xe máy.
Cũng sẽ hoạt động liên tục để tiến hành kiểm soát các phương tiện có dấu hiệu vi phạm.
Chúng tôi đã tiến hành các hoạt động như là tuần tra, tuyên truyền.
Cảnh báo với người tham gia giao thông.
Và chúng tôi cũng lập những cái tổ tuần tra kiểm soát.
Trên tất cả các tuyến quốc lộ, các địa bàn trọng điểm.
Và đến thời điểm này chúng tôi cũng đã xử lý được hàng chục phương tiện.
Cả về người điều khiển xe ô tô khách.
Người điều khiển xe container và người điều khiển xe mô tô.
Qua ít ngày ra quân, nhiều người dân cũng đã ủng hộ.
Việc các lực lượng tổng kiểm tra như vậy.
Bởi đây cũng chính là một trong những giải pháp.
Nhằm nâng cao ý thức của mỗi cá nhân khi tham gia giao thông.
Đồng thời từ đó giúp kéo giảm tai nạn giao thông.
Không để xảy ra những vụ việc đáng tiếc như trong.

Tố vi lượng hết sức cần thiết đối với con người. Từ năm 2005, Việt Nam đã thanh toán được tình trạng thiếu iốt.
Tuy nhiên, những năm gần đây do nhiều nguyên nhân.
Tình trạng này bắt đầu quay trở lại.
Ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe con người.
Iốt là một vi chất rất cần thiết cho sự phát triển của cơ thể.
Cần cho sự tổng hợp hormone tuyến giáp.
Các hormone tuyến giáp đóng vai trò quan trọng cho sự phát triển của não bộ.
Và kiểm soát chức năng của các tổ chức cơ thể.
Nhu cầu iốt hàng ngày của một người bình thường.
Nằm trong khoảng 100 đến 300 microgram một ngày.
Còn phụ nữ mang thai hoặc cho con bú.
Cần 250 microgram một ngày.
Nếu cơ thể tiếp nhận ít hơn con số trên.
Thì gây ra các rối loạn do thiếu iốt.
Viện Dinh dưỡng Quốc gia Bộ Y tế cho biết.
Theo báo cáo của mạng lưới iốt toàn cầu.
Việt Nam đang nằm trong số 19 nước trên thế giới.
Có tình trạng thiếu iốt nghiêm trọng nhất.
Nghiên cứu của Viện Dinh dưỡng Quốc gia mới đây.
Cũng chỉ rõ chỉ 6% số người được hỏi.
Dùng duy nhất gia vị mặn là muối iốt.
Còn lại người dân sử dụng gia vị mặn.
Từ các sản phẩm chế biến có muối.
Như nước mắm, nước tương, bột canh.
Ngay tại Hà Nội, độ bao phủ của muối iốt.
Cũng chỉ còn khoảng gần 30%.
Cho thấy thực trạng sử dụng muối iốt.
Trong cộng đồng sụt giảm đến mức đáng lo ngại.
Thiếu iốt sẽ gây ra nhiều hậu quả nghiêm trọng.
Như bướu cổ, thiểu năng tuyến giáp.
Ảnh hưởng lớn đến sự phát triển hoạt động của cơ thể.
Giảm khả năng lao động, mệt mỏi.
Thiếu iốt ở trẻ em sẽ gây chậm phát triển trí tuệ.
Chậm lớn, nói ngọng.
Chỉ tính riêng tại Bệnh viện Nội tiết Trung ương.
Trong khoảng 4 năm gần đây.
Số lượt người mắc bệnh lý tuyến giáp đến khám.
Tại bệnh viện đã tăng gấp 3 lần.
Đây là mức tăng đáng báo động.
Khi tình trạng thiếu iốt trong cộng đồng đang dần tái diễn.
Không sử dụng muối iốt.
Nên chị Thủy bị mắc bướu cổ 7 năm nay.
Với tình trạng mệt mỏi và khó khăn khi giao tiếp.
Đây cũng là tình trạng chung của nhiều bệnh nhân tuyến giáp khi.
Và điều trị tại Bệnh viện Nội tiết Trung ương. Như ngày trước là ăn muối trắng, còn bây giờ thì ăn.
Theo các chuyên gia y tế.
Tình trạng thiếu hụt iốt xảy ra ở cả thành thị và khu vực nông thôn.
Bởi người dân chưa nhận thức được tầm quan trọng của iốt đối với sức khỏe con người. Ảnh hưởng nặng nề nhất đó là cái thời kỳ bào thai. Đấy, trẻ em sinh ra có thể rất nhiều khuyết tật về thần kinh.
Cũng như là cơ thể. Với lứa tuổi thiếu nhi thì sẽ chậm phát triển cũng như là kể cả về thể chất cũng như là về tinh thần. Còn đối với người lớn ấy, dễ dàng thấy nó là cái bệnh bướu cổ. Thì lệ bướu cổ hiện nay là vẫn còn phổ biến. Song song với nó là cái quá trình mà giảm cái khả năng tư duy. Các bác sĩ cũng khuyến cáo.
Để phòng ngừa các rối loạn do thiếu iốt.
Người dân nên sử dụng muối iốt thay cho muối thường.
Trong ăn uống và chế biến thức ăn hàng ngày.
Và chú ý bổ sung lượng iốt cần thiết cho cơ thể.
Bằng những loại thực phẩm dầu iốt.
Như các loại hải sản, tôm, cua, cá, ghẹ.
Rong biển, tảo biển.
Các loại rau có màu xanh đậm như rau dền.
Rau đay, mồng tơi, rau ngót.
Iốt cũng hiện diện trong các loại trái cây tươi.
Trong thịt và trong sữa.
Chính phủ Việt Nam cần khẩn trương giải quyết vấn đề.
Rối loạn thiếu iốt.
Có hai lý do tại sao WHO khuyến nghị điều này.
Số lượng quốc gia bị thiếu iốt.
Đã giảm từ khoảng 100 quốc gia xuống dưới 20 quốc gia.
Việt Nam nằm trong số 19 quốc gia còn lại trên thế giới bị thiếu iốt.
Thứ hai, việc ngăn chặn những rối loạn do thiếu iốt.
Bằng cách bổ sung iốt vào các loại muối.
Dùng để chế biến thực phẩm.
Được sử dụng trong các gia đình.
Và thực phẩm chế biến sẵn là một chiến lược an toàn và hiệu quả.
Từ năm 2016.
Chính phủ đã ban hành Nghị định số 09.
Là bổ sung vi chất dinh dưỡng vào thực phẩm.
Trong đó bắt buộc các doanh nghiệp phải bổ sung iốt.
Và các sản phẩm gia vị.
Quy định này có hiệu lực từ ngày 15 tháng 3 năm 2017.
Tuy nhiên, số doanh nghiệp thực hiện vẫn đếm trên đầu ngón tay.
Còn các cơ quan chức năng vẫn chưa có chế tài nào xử phạt.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên INTV.
Và ngay bây giờ những đồng nghiệp của chúng tôi từ thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ tiếp tục gửi tới quý vị những tin tức thú vị khác.
Xin mời biên tập viên Kim Thảo.
Kim Thảo xin chào trường quay Hà Nội.
Thưa quý vị, khoảng 16 giờ chiều qua.
Trên cầu vượt nút giao Tân Tạo, quận Bình Tân, tp Hcm.
Một chiếc xe tải chở dung dịch thuốc y tế bất ngờ đổ lốp.
Lật ngang trượt dài trên đường.
Sự cố làm tài xế bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Thời điểm trên, xe tải chở dung dịch thuốc y tế.
Chạy trên đường Võ Trần Chí.
Hướng từ đường Trần Đại Nghĩa ra quốc lộ 1.
Khi xe đang đổ dốc từ khúc cua cầu vượt nút giao Tân Tạo.
Thì bị nổ lốt.
Chiếc xe sau đó mất thăng bằng rồi lật ngang giữa đường.
Sự cố làm tài xế bị mắc kẹt trong cabin.
Người dân sau đó giải cứu nạn nhân ra ngoài.
Do hiện trường vụ việc gây cản trở.
Khiến giao thông qua khu vực ủng tắc nghiêm trọng.
Hiện vụ việc đang được điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Sau khi video clip hai nam thanh niên.
Bị sốc vì sử dụng bóng cười và cỏ mỹ.
Trên phố đi bộ Bùi Viện, quận 1, tp Hcm.
Chính quyền địa phương đã thành lập.
Các tổ công tác kiểm tra các tụ điểm kinh doanh.
Nhạy cảm tại khu vực này.
Tại các nhà hàng trên phố đi bộ Bùi Viện.
Cơ quan chức năng đã lập biên bản xử lý.
Nhiều cơ sở và thu giữ bình khí nén.
Để sử dụng làm bóng cười được giấu kỹ.
Trong các căn phòng kín.
Cơ quan chức năng sau đó đã lập biên bản.
Và tịch thu 4 bình khí N2O.
Có trọng lượng 10 kg và 90 kg để xử lý theo quy định.
Trước đó, những video clip được đăng tải.
Trên các trang mạng xã hội về việc.
Những thanh thiếu niên co giật, bị sốc.
Khi sử dụng bóng cười và cỏ mỹ.
Đã khiến dư luận phẫn nộ.
Loại bóng này không thuộc danh mục ngành nghề cấm kinh doanh.
Tuy nhiên, nếu bán công khai không có giấy phép.
Thì đó là hành vi vi phạm pháp luật.
Thưa quý vị, theo quyết định của.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu từ.
ngày một tháng sáu năm hai nghìn mười chín
Muốn được thu gom rác trước cửa nhà.
Người dân thì phải phân rác ra làm ba loại.
Là hữu cơ, tái chế.
Và rác thải còn lại.
Tuy nhiên thì đến nay việc phân loại rác.
Tại nguồn vẫn chưa được thực hiện.
Thậm chí là nhiều người dân còn chưa biết đến quy định này.
Phần lớn người dân chưa được hướng dẫn cách thức phân loại rác.
Và cách thức dán nhãn phân loại.
Nên vẫn bỏ rác theo thói quen như trước đây.
Người thu gom rác vẫn đến lấy rác.
Đổ tất cả vào chung chiếc xe ba gác.
Vì không có xe chuyên dụng để riêng các loại rác.
Ở chung cư dãy nhà trọ đông người lưu trú.
Vẫn sử dụng các thùng chứa rác chung.
Các chợ truyền thống, chợ tạm.
Cũng chưa phân loại rác tại nguồn.
Có nơi các loại rác thải vẫn ngổn ngang hai bên đường.
Gây mất mỹ quan đô thị.
Nguyên nhân chính khiến việc phân loại rác tại nguồn.
Chưa thể thực hiện hiệu quả.
Là do việc thu gom xử lý rác còn bất cập.
Trong khi một số hộ dân đã có ý thức phân loại rác.
Tại nhà, người thu gom rác vẫn đổ chung rác.
Vào một xe để vận chuyển đến bãi tập kết.
Thực tế đó đang đặt ra yêu cầu cấp bách.
Với việc đầu tư đổi mới công nghệ thu gom rác.
Và các trang thiết bị chuyên dùng.
Bên cạnh đội ngũ công nhân thu gom rác hoạt động chuyên nghiệp.
Thì phải có dây chuyền tái chế xử lý rác đã phân loại.
Tiếp đó tiến hành tuyên truyền vận động.
Hướng dẫn người dân phân loại rác tại nguồn.
Thời gian qua, dù các ngành chức năng đã thực hiện nhiều giải pháp.
Nhưng mà tình hình ùn tắc xe ở thành phố Hồ Chí Minh vẫn thường xuyên xảy ra.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm lại tiếp tục đề xuất.
Ủy ban Nhân dân thành phố về chủ trương đầu tư dự án.
Thu phí xe ô tô lưu thông vào trung tâm thành phố.
Để hạn chế ủng tắc giao thông.
Theo Sở Giao thông Vận tải, dự án có tên gọi.
Thu phí xe ô tô lưu thông vào trung tâm thành phố.
Để hạn chế ủng tắc giao thông.
Do Trung tâm Quản lý đường hầm sông Sài Gòn làm chủ đầu tư.
Tổng mức đầu tư dự kiến 250 tỷ đồng từ ngân sách thành phố.
Thời gian thực hiện từ năm 2019 đến năm hai nghìn hai mươi.
Địa điểm thực hiện dự án thuộc khu vực trung tâm tp hcm.
Bao gồm quận 1, quận 3 và giáp ranh quận 5, quận 10.
Vành đai thu phí bao gồm các tuyến đường ở phía bắc là đường Hoàng Sa.
Dọc theo bờ kênh Thị Nghè Nhiêu Lộc.
Đến đường Nguyễn Phúc Nguyên.
Giao với đường Cách mạng Tháng 8, đường 3 tháng 2, đường Lê Hồng Phong.
Đường Lý Thái Tổ, đường Nguyễn Văn Cử, đường Võ Văn Kiệt, đường Tôn Đức Thắng.
Dự án sẽ triển khai hệ thống thu phí trên một vành đai khép kín.
Khu vực trung tâm thành phố và một số trục giao thông chính bên ngoài.
Đang thường xuyên ùn tắc giao thông.
Bao gồm hệ thống 34 cổng thu phí đa làng không dừng.
Và một trung tâm điều hành có nhiệm vụ kết nối các cổng thu phí.
Xử lý thông tin và điều hành quản lý các hoạt động thu phí của hệ thống.
Luật phòng chống tác hại rượu bia năm 2019 quy định.
Để phòng ngừa tai nạn giao thông liên quan đến sử dụng rượu bia.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Cấm tuyệt đối người điều khiển phương tiện giao thông không uống rượu bia.
Trước và trong khi tham gia giao thông.
Các đội trạm thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp hcm.
Đang tổng ra quân kiểm tra xử lý các phương tiện giao thông trên đường.
Trong đó có chuyên đề kiểm tra nồng độ cồn theo kinh nghiệm quốc tế.
Trên tuyến quốc lộ 1, đoạn qua địa bàn quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Phương pháp này nhanh gọn nên chỉ trong một giờ đồng hồ.
Hàng trăm tài xế đã được kiểm tra nồng độ. Đội cảnh sát giao thông An Lạc đã triển khai kế hoạch kiểm tra và xử lý nồng độ cồn từ ngày 16 tháng 11 năm 2018 đến nay. Và trong thời gian sắp tới thì đơn vị cũng sẽ triển khai kế hoạch này là thường xuyên và.
Các trường hợp bị kiểm tra tỏ ra đồng tình với việc siết chặt kiểm tra xử lý của lực lượng cảnh sát giao thông.
Nhằm kéo giảm các vụ tai nạn liên quan đến rượu bia.
Điều khiển lưu thông nó không có được an toàn thôi.
Đã uống rượu bia thì không nên lái xe.
Rất là nguy hiểm cho bản thân mình mà còn ảnh hưởng tới người đi đường nữa.
Cái đó là tốt, cái đó là hoan nghênh, cái đó là được.
Tại vì mình chạy mình có rượu bia trong người quá nguy hiểm.
Cho bản thân mình, cho người khác nữa.
Cái đó là được, tốt có gì đâu.
Bất cứ xe nào cũng vậy hết, đi trên đường cứ có rượu bia là cứ làm hết.
Bắt hết là được rồi.
Tốt nhất là mình nên an toàn.
An toàn cho bản thân mình.
Tài sản quý nhất là mạng con người trên xe là quý nhất.
Mình phải an toàn về nhà là đúng.
Còn bên giao thông người ta.
Có nghĩa là bên giao thông là bên chấp pháp người ta làm.
Người ta làm phải đúng người ta mới làm.
Mình là cái người như mình hợp tác với họ để cho họ cùng nhau cùng hoàn thành chứ.
Mình sai người ta mới có phạt mình.
Mình không sai thì người ta có ai làm cái gì cho mình đâu.
Các tài xế cũng kiến nghị.
Bên cạnh xử lý nghiêm người điều khiển ô tô.
Thì cũng phải mạnh tay hơn nữa với người đi xe máy.
mà sử dụng rượu bia để hạn chế các vụ tai nạn.

Luật phòng chống tác hại rượu bia năm 2019 cũng nêu rõ.
Cấm xúi dục kích động lôi kéo ép buộc người khác uống rượu bia.
Cấm người chưa đủ 18 tuổi uống rượu bia.
Bán cung cấp khuyến mại rượu bia cho người chưa đủ 18 tuổi.
Sử dụng lao động chưa đủ 18 tuổi tham gia trực tiếp vào việc sản xuất, mua bán rượu bia.
Thưa quý vị, đến tối qua thì hàng trăm tài xế xe công nghệ thuộc công ty GoViet.
Đã tập trung trước tòa nhà Lehman thuộc phường 7 quận 3 thành phố Hồ Chí Minh.
Phản đối chính sách mới của công ty GoViet.
Và đại diện công ty này đã hứa là sẽ giải quyết vụ việc này vào sáng nay.
Từ tối ngày 17 tháng 7, công ty GoViet nhắn tin cho tài xế thông báo thay đổi chính sách.
Cụ thể, mức điểm để nhận tiền thưởng của họ tăng lên gấp 3.
Chính sách thưởng mới của GoViet tại tp hcm thay đổi cách tính điểm và mốc điểm.
Để được nhận thưởng của đối tác theo hướng siết thưởng với tài xế.
Từ hôm nay, tài xế GoViet ở thành phố Hồ Chí Minh nhận tổng tiền thưởng 40.000 đồng.
đồng và 240 đồng.
Khi đạt các mốc 40, 64 và 80 điểm.
Trong khi đó, chính sách cũ quy định mức thưởng là 30.000 đồng, 90.000 đồng và 180.000 đồng với số điểm tương ứng là 10, 18 và 28. Giờ nâng lên cái mức này thì toàn bộ tài xế anh em ở thành phố Hồ Chí Minh không.

Việc tập trung hơn 200 tài xế tại khu vực trụ sở công ty GoViet.
Ở tòa nhà Lê Mon tại ngã tư Nguyễn Đình Chiểu, Trương Định, quận 3.
Khiến giao thông ở đây bị tắt nghẽn.
Lực lượng chức năng phải tập trung đảm bảo an toàn giao thông.
Tuy nhiên sau nhiều giờ chờ đợi.
Bức xúc của tài xế vẫn không được công ty GoViet tiếp nhận xử lý.
Việc từ chối đối thoại với tài xế gây làn sóng phản đối.
Nhiều tài xế tắt ứng dụng không chạy để chờ đợi thông tin mới từ phía công ty.
Tại vì cái vị trí ban đầu tụi em online một ngày.
Tụi em làm cho của việc 10 tiếng.
Thu nhập tụi em có thể lên 300 đến 400.
Bây giờ nó thay đổi chính sách như vậy.
Tụi em online một ngày 12 15 tiếng.
Chưa chắc thu nhập được 3 đến 400.
Cái ngày đầu tiên em vô em đăng ký mặt em trắng tươi.
Mà em chạy Go Việt tới giờ mặt em đen thui luôn.
Coi thường tài xế.
Trong khi đó là kêu anh em ở đây là đối tác.
Nhưng mà bên công ty không có tôn trọng đối tác.
Coi anh em giống như là những người là đi làm thuê làm mướn.

Phía GoViet thông báo sẽ gặp đại diện tài xế để làm việc.
Tuy nhiên sau hơn một giờ chờ đợi.
Những người này vẫn không được tiếp xúc với lãnh đạo công ty.
Nguyện vọng anh em chúng tôi là.
Cấp lãnh đạo.
Yêu cầu lãnh đạo là.
Xem xét lại.
Cái mức giá mà coi như là điểm.
Để mà đạt mức thưởng cho anh em chúng tôi.
Cái này gọi là bóc lột.
Chứ không gọi là đối tác được.
Yêu cầu công ty trở về mức thưởng cũ.
Để anh em chạy lại.
Rồi cái dự án mới này.
Thì mình từ từ mình phát triển sau.
Đến 17 giờ cùng ngày.
Số lượng tài xế tập trung phản đối ngày càng đông.
Và chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Sự im lặng từ phía công ty GoViet.
Đang khiến làn sóng bất bình trong giới tài xế ngày càng tăng cao.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin vụ việc.
Trong các bản tin sau.